Thưa quý vị, chính quyền tỉnh Ishikawa của Nhật Bản mới đây đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ sập nhà và lở đất.
Tại các khu vực bị ảnh hưởng bởi trận động đất xảy ra vào ngày 1 tháng 1 khi mưa lớn kéo dài.
Theo đài quan sát khí tượng khu vực Kanazawa, bầu khí quyển hiện vẫn chưa ổn định.
Do ảnh hưởng của các rãnh áp suất và không khí lạnh trên cao có thể tác động tới độ vững chắc và kết cấu đất ở vùng Noto.
Vì tác động tích lũy của các trận động đất trước đó và tuyết tan bởi mưa gây ra.
Hiện có khoảng 30.000 người đang lánh nạn tại các trung tâm sơ tán của chính phủ.
Trong bối cảnh gia tăng nguy cơ lây lan các bệnh truyền nhiễm như cúm và COVID-19.
Trong khi đó, gần 3.500 người vẫn mắc kẹt trong các cộng đồng bị cô lập do đường xá bị chia cắt, sạt lở.
Gần 60.000 hộ gia đình không có nước sinh hoạt và hơn 15.000 hộ gia đình không có điện sử dụng.
Tính đến trưa ngày 10 tháng 1, số người thiệt mạng liên quan đến thảm họa động đất tại tỉnh Ishikawa.
Đã lên tới 206 người, trong khi vẫn còn 68 người mất tích.
Trong khi đó, công ty điện lực Hokuriku, đơn vị vận hành nhà máy điện hạt nhân Shika, dẫn những kết quả phân tích mới cho thấy.
Khoảng một giờ sau khi xảy ra trận động đất hôm 1 tháng 1, sóng thần cao tới 3 mét tiếp tục ập đến khu vực nhà máy này.
Thông tin mới càng cho thấy những rủi ro liên quan đến năng lượng hạt nhân ở Nhật Bản.
Ba năm sau thảm họa động đất, sóng thần tàn phá nhà máy điện hạt nhân Fukushima năm.